Chiều qua ngày 5 tháng 4, đoàn thanh tra của Tổng cục Lâm nghiệp đã công bố quyết định của Tổng cục trưởng Tổng cục Lâm nghiệp.
Về việc thanh tra thực hiện chuyển mục đích sử dụng rừng và đất lâm nghiệp sang mục đích khác trên địa bàn tỉnh Phú Yên trong thời gian 30 ngày.
Theo đó, đoàn sẽ thanh tra việc chấp hành pháp luật của cơ quan, tổ chức cá nhân liên quan đến thực hiện việc chuyển đổi mục đích sử dụng rừng và đất lâm nghiệp.
Sang mục đích khác trên địa bàn tỉnh Phú Yên từ năm 2012 đến ngày 31 tháng 3 năm 2013.
Trong đó có dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên tại hai tiểu khu 310 và 314.
Do Ban Quản lý Bảo vệ rừng Sông Hinh quản lý, thuộc địa bàn xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đoàn thanh tra tiến hành thanh tra một số nội dung sau.
Thứ nhất là về công tác quản lý nhà nước của Sở Nông nghiệp và.
Phát triển nông thôn và các đơn vị trực thuộc, bao gồm việc lập, phê duyệt và tổ chức thực hiện quy hoạch.
Kế hoạch bảo vệ và phát triển rừng tỉnh Phú Yên giai đoạn 2011-2020 và việc thực hiện quy hoạch sử dụng đất trên địa bàn.
Trình tự, thủ tục thực hiện các dự án chuyển mục đích sử dụng rừng và đất lâm nghiệp sang mục đích khác.
Thực hiện việc khai thác và quản lý, xử lý lâm sản tận thu trên diện tích chuyển đổi mục đích sử dụng.
Công tác chỉ đạo, hướng dẫn, kiểm tra, giám sát và trong quá trình thực hiện các dự án chuyển mục đích sử dụng rừng và đất lâm nghiệp sang mục đích khác.
Hai, thanh tra việc chấp hành pháp luật của các tổ chức cá nhân có hoạt động liên quan đến chuyển mục đổi diện tích rừng sang mục đích khác.
Theo kết quả kiểm tra hiện trường mới nhất của Chi cục Kiểm lâm vùng 4 thuộc Cục Kiểm lâm, trong tổng diện tích đất thu hồi.
và cho thuê hơn bốn trăm sáu mươi triệu đồng

Có trên 342 hectare rừng tự nhiên, 108,38 hectare rừng trồng và hơn 12 hectare đất trống chưa có rừng.
Diện tích được phép chuyển đổi là 377,73 ha loại rừng sản xuất, trong đó đất rừng tự nhiên là 273,44 ha.
Sau khi tiếp nhận quỹ đất bàn giao ngày 20 tháng 1 năm 2017 đến nay, công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên.
Chưa thực hiện việc đóng bảng công bố quy hoạch vùng dự án.
Và chưa niêm yết công khai kế hoạch quản lý môi trường theo quy định của pháp luật.
Tại thời điểm kiểm tra đến ngày 30 tháng 3 năm 2017, công ty trách nhiệm hữu hạn Cao Nguyên Lâm đã khai thác tận thu gỗ được khoảng 11 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, phương án trồng rừng thay thế của chủ đầu tư vẫn chưa được cấp có thẩm quyền của tỉnh Phú Yên phê duyệt.
Là điểm hạn chế, ảnh hưởng đến tính pháp lý tại quyết định số 169 QD UBND.
Ngày 18 tháng 1 năm 2017 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Về việc chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác không phải đất lâm nghiệp để thực hiện dự án.
Ngoài ra, trong quá trình triển khai dự án, chưa nghiên cứu, cân nhắc kỹ các quy định tại chỉ thị số 13 CT TVK.
Ngày 12 tháng 1 năm 2017 của Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.